Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Ủy ban Chứng khoán Nhà nước mới đây đã tổ chức hội thảo.
Lấy ý kiến doanh nghiệp vào dự thảo nghị định quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật Chứng khoán 2000.
Trong 10 năm qua, thị trường chứng khoán Việt Nam đã có sự phát triển vượt bậc, đòi hỏi phải có sự điều chỉnh.
Của hệ thống cơ sở pháp lý nhằm bổ sung các quy định mới, sửa đổi các quy định không còn phù hợp với trình độ phát triển.
Của thị trường và tăng cường khả năng hội nhập của thị trường chứng khoán Việt Nam vào thị trường vốn của khu vực và quốc tế.
Việc xây dựng nghị định quy định chi tiết thi hành một số điều của luật chứng khoán sẽ bảo đảm tính hợp hiến.
Hợp pháp và tính thống nhất của văn bản quy phạm pháp luật trong hệ thống pháp luật.
Nhiều đại biểu cho rằng, về tổng thể, dự thảo nghị định đã thể hiện chủ trương kế thừa luật hiện hành.
Đồng thời đã khắc phục những nhược điểm của các quy định hiện hành về hoạt động kinh doanh, phát hành chứng khoán và chứng chỉ quỹ.